Tại Hà Nội, Ban chấp hành Hội Nhà báo Việt Nam khóa 10 đã tiến hành phiên họp lần thứ 5 đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ 3 và lần thứ 4 Ban chấp hành Hội Nhà báo Việt Nam khóa 10, xác định phương hướng nhiệm vụ năm 2017. Hoạt động của Hội Nhà báo Việt Nam trong năm 2016 đã đạt được những kết quả quan trọng, góp phần thiết thực, hiệu quả vào thành tích chung của giới báo chí cả nước, như tổ chức thành công.
Hội Nhà báo Toàn quốc năm 2016 với chủ đề Mừng xuân mới, mừng thành công của Đại hội Đảng lần thứ 12, mừng đất nước 30 năm đổi mới. Liên hoan tiếng hát người làm báo 2016, triển khai góp ý, sửa đổi bổ sung quy định đạo đức người làm báo Việt Nam.
Về phương hướng nhiệm vụ năm 2017, phương hướng chung của hội là tiếp tục củng cố, xây dựng tổ chức, đổi mới nội dung và phương thức hoạt động nhằm không ngừng nâng cao vai trò, chất lượng hoạt động của Hội Nhà báo Việt Nam trong thời kỳ mới, góp phần thiết thực, hiệu quả vào việc tuyên truyền, quán triệt và thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12, các nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.